Thưa quý vị và các đồng chí, Công an Việt Nam là công an nhân dân.
Từ nhân dân mà ra, vì nhân dân mà phục vụ, ra đời trong cao trào cách mạng tháng 8 năm 1945, được Đảng ta và Bác Hồ chăm lo, giáo dục, rèn luyện, được nhân dân hết lòng tin yêu giúp đỡ.
Lực lượng công an của chúng ta đã thể hiện phẩm chất anh hùng, bản lĩnh kiên cường, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, không quản ngại khó khăn gian khổ, lập nên nhiều chiến công hiển hách.
Khẳng định được vị thế, vai trò là nòng cốt trong việc bảo vệ, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đóng góp rất quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ của cách mạng, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân, mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Lịch sử và truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam được tôi luyện, thử thách qua các cuộc chiến tranh và trong thời kỳ xây dựng phát triển đất nước.
Với những chiến công nối tiếp chiến công, lớp thế hệ cán bộ chiến sĩ không ngừng bồi đắp nên truyền thống anh hùng cách mạng của Công an Nhân dân Việt Nam.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, với nhà nước và nhân dân.
Hơn 77 năm qua, truyền thống đó được tô thắm bởi máu đào của hơn 20.000 liệt sĩ thương binh.
Bằng những chiến công oanh liệt, những cống hiến hy sinh thầm lặng của sự đoàn kết, thống nhất, một lòng tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Sẵn sàng ca vang khúc khải hoàn cùng sự phát.
Của đất nước, vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân. Trọng dân, gần dân, lúc dân cần, lúc dân khó, có công an. Đó là hình ảnh người chiến sĩ công an bản lĩnh, nhân văn, vì nước quên thân, vì dân phục vụ và trở thành biểu tượng của cái đẹp.
Tính nhân văn sâu sắc của niềm tin, sự lan tỏa trong toàn xã hội.
Nhìn lại chặng đường đã qua, mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân luôn tự hào về truyền thống cách mạng vẻ vang.
Ý thức sâu sắc về vinh dự và trách nhiệm của mình.
Là phải luôn tiên phong, gương mẫu, đi đầu trước mọi gian nguy, sẵn sàng cống hiến hy sinh.
Bởi vì Đảng lựa chọn công an trong những người trung thành nhất với Đảng.
Những người chỉ biết sống chết với Đảng, chỉ biết còn Đảng thì còn mình.
Đó vừa là ý tưởng, là nguyên tắc để cán bộ chiến sĩ công an hôm nay viết tiếp chiến công.
Bồi đắp và phát huy truyền thống vẻ vang, mãi mãi xứng đáng là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, Nhà nước, Tổ quốc và nhân dân.

đảng lựa chọn công an trong những người trung thành nhất với đảng nhà nước tổ quốc và nhân dân

mùng ba tháng hai năm một nghìn chín trăm ba mươi mùng ba tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba

Chương trình nghị quyết 12 ngày hôm nay sẽ làm sáng tỏ nội dung dưới sự lãnh đạo trực tiếp tuyệt đối về mọi mặt của Đảng.
Lực lượng công an nhân dân đã không ngừng lớn mạnh, phục vụ đắc lực sự phát triển toàn diện đất nước.
Nâng cao vị thế, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Và tham dự chương trình ngày hôm nay, xin được trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo.
Giảng viên cao cấp Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Vâng thưa ông, có thể nói rằng trong phóng sự ngắn vừa rồi thì đã khái quát và nhấn mạnh đặc tính của công an Việt Nam.
Đó chính là chỉ biết còn Đảng thì còn mình. Vậy thì ông có thể phân tích cụ thể hơn về nội dung này không ạ?
Ra đời trong cao trào cách mạng tháng 8 năm 1945, được Đảng, được Bác Hồ thường xuyên quan tâm, chăm lo, giáo dục và rèn luyện.
Lực lượng công an nhân dân chúng ta đã không ngừng lớn mạnh và trưởng thành.
Và có những đóng góp hết sức to lớn vào cái sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Chúng ta thấy Công an Nhân dân ngay từ khi mới ra đời cho đến hôm nay gắn chặt với cái bước đường chiến đấu.
Với cái bước đường đấu tranh, bước đường xây dựng của Đảng ta.
Trong bất cứ một hoàn cảnh nào, trong bất cứ một giai đoạn cách mạng nào.
Trong mọi sự hy sinh, khó khăn gian khổ, lực lượng công an đã luôn xứng đáng.
Là cái vai trò nòng cốt, xứng đáng thực sự là cái thanh bảo kiếm.
Cái lá chắn thép bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo đảm cái cuộc sống bình yên cho người dân.
Và trong cuộc chiến đấu ấy đã có rất nhiều những cán bộ, những chiến sĩ công an.
Họ đã hy sinh cả tuổi thanh xuân của họ, hạnh phúc riêng của họ.
Vì sự nghiệp chung cả dân tộc.
Và mãi mãi họ sẽ là cái tượng đài, là cái biểu tượng.
Là gì cao đẹp của sĩ công an cách mạng.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo.
Có thể thấy rằng là Chủ tịch Hồ Chí Minh với lực lượng Công an Nhân dân.
Thì không chỉ là người sáng lập rèn luyện mà còn là một người thầy vĩ đại.
Và nguồn sức mạnh to lớn để giúp cho lực lượng công an nhân dân.
Có thể vượt qua mọi khó khăn gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã giao phó.
Đó chính là năm lời thề thiêng liêng trước anh linh của người, có phải không ạ?
Rất đúng. Đó là cũng chính là năm cái lời thề.
Nó thể hiện cái phẩm chất của người cộng sản.
Kiên quyết thực hiện cũng như lời dạy của Bác.
Kiên quyết thực hiện cái hoài bão lớn lao của Bác.
Đó là giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Xây dựng chủ nghĩa xã hội thành công trong cả nước.
Xây dựng một nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, giàu mạnh.
Đó là cái thứ nhất.
Phẩm chất thứ hai, nó cũng như là lời thề thứ hai.
Nó thể hiện đối với Đảng là luôn luôn là tận trung với Đảng.
Trung thành vô hạn với lại cái lý tưởng, với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Và hy sinh vì cái lợi ích của Đảng và của dân tộc.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, dân giao phó.
Đó là cái thứ hai.
Cái thứ ba, đối với nhân dân, kính trọng dân, lễ phép với dân.
Và luôn luôn là gì, là đặt lợi ích của nhân dân lên trên hết, vì nhân dân mà phục vụ.
Cái thứ tư, đối với kẻ địch luôn luôn nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Tinh thần sẵn sàng chiến đấu, không nghĩa là khoan nhượng và kiên quyết đấu tranh.
Chống lại mọi cái thủ đoạn, mọi cái âm mưu, mọi hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Dẫu trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Bảo vệ cái an ninh của cái quốc gia, nghĩa là trong mọi tình huống.
Và thứ năm, bản thân người chiến sĩ công an không ngừng học tập, không ngừng rèn luyện, không ngừng phấn đấu.
Tu dưỡng luôn luôn xứng đáng với danh hiệu người chiến sĩ công an nhân dân.
Thì theo tôi, đấy nó không chỉ là lời thề, nó là cái phẩm chất cao quý của người sĩ công an, người cộng sản.
Ngày 16 tháng 3 năm 2012, Bộ Chính trị ban hành quyết định số 12 NQTW về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nghị quyết 12 là định hướng, là chỉ đạo, là mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ, chỉ biết còn Đảng thì còn mình.
Giữ gìn, nêu cao phẩm chất cách mạng anh hùng, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị tiếp tục khẳng định Công an nhân dân là lá chắn và thanh bảo kiếm bảo vệ nhân dân, bảo vệ Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại là yêu cầu cấp thiết, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, đưa đất nước ta trở thành nước phát triển theo định hướng xã hội chủ nghĩa vào giữa thế kỷ 21.
Dưới sự lãnh đạo trực tiếp tuyệt đối về mọi mặt của Đảng, kế thừa, phát huy những thành tựu và truyền thống trong quá trình 77 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng công an nhân dân đang nêu cao quyết tâm thực hiện mạnh mẽ, có hiệu quả.
Nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, toàn diện cả về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức, cán bộ, hoạt động chuyên môn nghiệp vụ và hậu cần kỹ thuật.
Có đủ sức mạnh, tiềm lực, khả năng phục vụ có hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ cách mạng trong giai đoạn mới, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Xây dựng xã hội dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, trật tự kỷ cương, an toàn, đưa nước ta trở thành một nước phát triển theo định hướng xã hội chủ nghĩa vào giữa thế kỷ 21 như nghị quyết Đại hội toàn quốc của Đảng đã đề ra.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Quốc Bảo có thể thấy rằng là nghị quyết 12 của Bộ Chính trị chính là sự kế thừa và nâng cao các quan điểm của Đảng trong xây dựng lực lượng công an nhân dân, và qua đó cũng càng khẳng định rằng sự lớn mạnh và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân là đặt dưới sự lãnh đạo trực tiếp toàn diện mọi mặt của Đảng, phải không ạ?
Nghị quyết 12 chính là cái sự tiếp tục những cái quan điểm của Đảng về vấn đề xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Nghị quyết nhấn mạnh.
Đặt ra một vấn đề trọng tâm đó là gì? Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Và đấy là đặt ra cái nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân trong cái giai đoạn mới, đặt ra những yêu cầu mới để xây dựng lực lượng công an ra sao.
Để thực sự xứng đáng là cái thanh bảo kiếm, là cái lá chắn bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân, bảo vệ sự nghiệp đổi mới, bảo vệ sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân.
Vâng, thưa ông thì chúng ta đều biết là sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn quan tâm chăm lo tới việc xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Vậy thì theo ông, liệu rằng có mối quan hệ nào giữa tư tưởng Hồ Chí Minh về xây dựng lực lượng công an nhân dân và nghị quyết 12 hay không ạ?
Nghị quyết 12 cũng là một cái sự tiếp nối.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, những lời dạy của Hồ Chí Minh đối với lực lượng Công an Nhân dân mà thể hiện rõ nhất là ở 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Nói đến 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân thì rất nhiều, nhưng tựu chung lại, Bác muốn nhấn mạnh đến vấn đề đạo đức người công an cách mạng.
Đạo đức xã thiện là gì ạ? Với Đảng, với chính phủ phải trung thành tuyệt đối.
Với nhân dân phải kính trọng và lễ phép.
Với bản thân mình phải sức cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Quyết 12 nói về vấn đề thì phải xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thì chữ trong sạch đây nó với phẩm chất của lực lượng công an chúng ta chính là sự thể hiện những cái gọi là cái điều mà Bác Hồ răn dạy được vận dụng trong điều kiện mới. Một lần.
Nữa thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân bản lĩnh vững vàng, công việc mẫn cán, nghiệp vụ tinh thông, điều lệnh mẫu mực, lối sống nhân văn.
Đó vừa là mục tiêu, vừa là động lực, vừa là thước đo để mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân soi chiếu mỗi ngày, để tiếp bước truyền thống anh hùng vì nước quên thân vì dân phục vụ, sẵn sàng hy sinh vì bình yên cuộc sống, vì hạnh phúc của nhân dân.
Và chương trình nghị quyết 12 tuần này xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.